Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Tính đến 17 h ngày 12 tháng 1, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã ghi nhận 32 con gia súc bị chết.
Ước tính thiệt hại là gần 800 triệu đồng trong đợt rét đậm, rét hại và băng giá gây ra.
Số gia súc chết rét được ghi nhận tại ba huyện Mù Cang Chải 12 con, Văn Chấn 9 con và Lục Yên 11 con.
Chủ yếu là trâu và bò.
Theo dự báo, rét đậm rét hại vẫn tiếp tục kéo dài.
Để hạn chế thiệt hại cho gia súc, lãnh đạo Sở Nông nghiệp tỉnh Yên Bái đã trực tiếp xuống các xã thị trấn.
Chỉ đạo hướng dẫn các xã thị trấn chỉ đạo người dân củng cố chuồng trại, che chắn bảo đảm kín gió.
Chủ động nguồn thức ăn cho gia súc.
Khi nhiệt độ xuống quá thấp, cần dùng củi chấu đốt để sửa ấm chống rét cho trâu và bò.
Bổ sung thêm thức ăn tinh từ 1 đến 1,5 kg và cho ăn đủ rơm rạ và đun nước nóng ấm cho trâu bò uống.
Tuyệt đối không cho trâu bò ra ngoài chăn thả ngoài đồng và cày kéo.